Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 và các hội nghị cấp cao liên quan tổ chức tại Viêng Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ngày 7 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 29.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 29, các nhà lãnh đạo ASEAN đã thảo luận về quan hệ đối ngoại của ASEAN.
Trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Các nhà lãnh đạo đánh giá cao công tác chuẩn bị cho các hội nghị cấp cao giữa ASEAN và các đối tác bên lề hội nghị cấp cao ASEAN.
Hoan nghênh việc nâng cấp quan hệ giữa ASEAN với Đức và Thụy Sĩ, nhất trí làm sâu sắc hơn quan hệ với các đối tác.
Đặc biệt trong các lĩnh vực thương mại, đầu tư phát triển bền vững, kết nối thu hẹp khoảng cách và phát triển và ứng phó với thách thức toàn cầu.
Các nhà lãnh đạo ASEAN đã trao đổi về các thách thức khu vực và quốc tế.
Trong đó có các hoạt động khủng bố cực đoan, tội phạm mạng, vấn đề biến đổi khí hậu và bệnh dịch, nhất là bệnh dịch Zika.
Và tình hình tại Biển Đông, bán đảo Triều Tiên.
Hội nghị cũng đề cao việc duy trì đoàn kết thống nhất và vai trò trung tâm của ASEAN trong quan hệ với các đối tác.
Xử lý các thách thức và định hình một cấu trúc khu vực dựa trên luật lệ, tiếp tục thể hiện vai trò chủ động.
Dẫn dắt và nâng cao hiệu quả của các cơ chế do ASEAN khởi xướng nhằm tiếp tục thu hút sự tham gia và đóng góp của các đối tác.